Trong không khí chào mừng kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm và làm việc với Quân chủng Phòng không Không quân thuộc Bộ Quốc phòng.
Báo cáo tóm tắt kết quả nhiệm vụ 8 tháng năm 2016, phương hướng những tháng còn lại của năm 2017.
Trung tướng Lê Huy Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân cho biết.
Quân chủng Phòng không Không quân đã chấp hành nghiêm sự lãnh đạo của Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng bám sát nhiệm vụ chính trị, quán triệt thực hiện nghiêm ba khâu đột phá.
Mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ Quân chủng lần thứ 9 đã xác định.
Quân chủng đã cơ bản hoàn thành nhiệm vụ công tác quân sự và xây dựng Đảng bộ.
Nổi bật trên 5 nhóm nội dung, hoàn thành tốt nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu.
Quản lý vùng trời quốc gia, quản lý điều hành bay và các nhiệm vụ đột xuất.
Công tác huấn luyện quân sự có nhiều cố gắng, tích cực, nhất là huấn luyện không quân.
Thực hiện tốt chức năng cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Phòng không Nhân dân Trung ương.
Chủ động bảo đảm kịp thời công tác kỹ thuật hậu cần, quán triệt thực hiện nghị quyết chỉ thị.
Hướng dẫn về nhiệm vụ quân sự quốc phòng và công tác xây dựng Đảng.
Phát biểu tại buổi làm việc, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao nỗ lực phấn đấu, những chiến công thành tích to lớn.
Mà Quân chủng Phòng không Không quân đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Trong những năm gần đây, quân chủng đã làm tốt công tác tham mưu với Bộ Quốc phòng.
Đề xuất với Đảng, Nhà nước, tổ chức lực lượng, điều chỉnh, bố trí thế trận, tạo bước phát triển mới.
Công tác giáo dục, đào tạo, nghiên cứu khoa học không ngừng được đổi mới, chất lượng được nâng lên.
Trong nhiệm vụ bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc trong tình hình mới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng trước bối cảnh phức tạp hơn, yêu cầu đặt ra cao hơn.
Đòi hỏi quân đội nhân dân nói chung và Quân chủng Phòng không Không quân nói riêng phải tiếp tục đổi mới.
Phát huy vai trò nòng cốt trong sự nghiệp tăng cường quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.

đòi hỏi quân đội nhân dân nói chung và quân chủng phòng không không quân nói riêng phải tiếp tục đổi mới
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đề nghị Quân chủng Phòng không Không quân tập trung chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho cán bộ.
Chiến sĩ, tăng cường mối quan hệ máu thịt với nhân dân, tham gia có hiệu quả các chương trình bảo đảm an sinh xã hội.
Xóa đói giảm nghèo, tích cực cứu hộ cứu nạn, góp phần phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn đóng quân.
Xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ phòng không không quân ưu tú, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Chủ tịch nước tin tưởng với lịch sử hào hùng và truyền thống vẻ vang của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Quân chủng Phòng không Không quân tiếp tục nỗ lực tu dưỡng, rèn luyện, sẵn sàng chiến đấu, vượt lên khó khăn, thách thức.
Giành được nhiều chiến công, thành tích to lớn hơn nữa, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.